Cano du lịch chở khoảng 39 người từ đảo Cù Lao Chàm vào bờ đã bị sóng đánh chìm trên biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An chiều ngày 26 tháng 2.
Cano xuất phát từ đảo Cù Lao Chàm, khi cách biển Cửa Đại, phường Cửa Đại, thành phố Hội An gần 2 km thì xảy ra sự cố.
Trên cano có 39 người lớn và trẻ con.
Ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch thành phố Hội An, lực lượng chức năng đã vớt được 30 người, trong đó có 8 người tử vong.
Tai nạn xảy ra ở vùng biển đang chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Liên tục một tuần nay, Bắc Biển Đông gồm cả vùng quần đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau và phía tây của Nam Biển Đông.
Liên tục có gió mạnh từ cấp 6 đến cấp 7.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Một tàu hàng và 12 tàu cá đã gặp nạn trên biển, 12 người mất tích.
Đảo Cù Lao Chàm cách cảng Cửa Đại, thành phố Hội An khoảng 18 km, đi cano mất 15 phút.
Nơi đây có 8 hòn đảo lớn nhỏ, dân số khoảng 3.000.
Luôn đứng top các bãi biển đẹp và hấp dẫn miền Trung, thu hút lượng lớn khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan, nghỉ dưỡng.
Đại tá Hoàng Văn Mẫn, Chính ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
Một chiếc cano bị chìm ngoài khơi biển Hội An, trên cano có khoảng 39 người.
Theo Đại tá Mẫn, đầu giờ chiều, một chiếc cano từ đảo Cù Lao Chàm vào đất liền thì bị chìm.
Các lực lượng đang tập trung ở biển Cửa Đại, các cano đang tập trung đi tìm những người bị chìm ngoài biển.
Nghe nói trên cano có cả phụ nữ và trẻ em, rất đông, Đại tá Mẫn nói.
Vào khoảng 15 h 30 phút, ông Nguyễn Anh Tuấn, Chánh văn phòng Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Nam cho biết.
Cano bị tai nạn là tàu Phương Đông chạy tuyến từ đảo Cù Lao Chàm về Cửa Đại.
Sở đang huy động tất cả các lực lượng tàu của ngư dân, biên phòng, cảnh sát giao thông tìm kiếm các nạn nhân.
Vào lúc 16 giờ, trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Văn Sơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hội An xác nhận đến 16 giờ cùng ngày đã xác định có ít nhất 5 khách du lịch tử vong.
Ông Sơn cũng thông tin đã cứu được 20 người, nhưng những người còn lại đang mất tích.
Vào khoảng 16 h 25 phút, thông tin cập nhật mới nhất của các phóng viên từ ông Nguyễn Văn Sơn.
Chủ tịch thành phố Hội An cho biết, trên cano có 39 người, lực lượng chức năng đã vớt được 30 người.
Trong đó có 8 người tử vong.
Vào lúc 16 h 28 phút, Thượng tá Trần Văn Hóa, chính trị viên đồn biên phòng Cửa Đại cho biết.
Phương tiện gặp nạn nói trên mang biển kiểm soát QNA 1152 do ông Lê Sen làm thuyền trưởng.
Thuộc công ty du lịch Phương Đông tại Hội An đưa khách tham quan du lịch xã đảo Cù Lao Chàm.
Trên đường từ Cù Lao Chàm vào Cửa Đại thì bị lật.
Thượng tá Hóa cho biết, ngoài 36 du khách trong đó có hai trẻ em.
Thì còn có ba tài công là nhân viên công ty du lịch Phương Đông.
Vào khoảng 15 h 45 chiều cùng ngày, ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An.
Thông tin với phóng viên, đến thời điểm này đã xác định ít nhất 10 người chết.
Trong vụ chìm cano nói trên.
Chúng tôi đang tập trung lực lượng để tìm kiếm các nạn nhân còn lại, ông Sơn nói gấp trong điện thoại.
Vào hồi 16 giờ 50 phút, theo thông tin, trong 33 người tìm kiếm có 11 người chết và 2 người nguy kịch.
Con tàu bị sóng đánh chìm mang số hiệu QNA 1151 chở khách du lịch xuất bến Cù Lao Chàm.
Tại xã Tân Hiệp, thành phố Hội An lúc 13 h 45 phút ngày 26 tháng 2.
Khi cách cảng Cửa Đại khoảng hơn 1 km thì bất ngờ con tàu này bị sóng đánh chìm.